Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 12, nhiệm kỳ 2017-2022 đã bế mạc thành công tốt đẹp.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dự phiên bế mạc đại hội.
Phát biểu với đại hội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá cao việc đại hội đã quyết định một trong 7 chỉ tiêu của nhiệm kỳ mới là đến cuối nhiệm kỳ, phấn đấu hỗ trợ thành lập 300 hợp tác xã do phụ nữ quản lý.
Với sự tán thành cao, Đại hội đã quyết định số lượng Ban Chấp hành Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 12, nhiệm kỳ 2017-2022, gồm 171 ủy viên.
Tại đại hội đã bầu 161 ủy viên.
Ban chấp hành đã tín nhiệm bầu đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 11, tiếp tục tái cử Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam khóa 12.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Hội khóa mới, bà Nguyễn Thị Thu Hà khẳng định quyết tâm tiếp tục đổi mới mạnh mẽ, toàn diện nội dung, phương thức hoạt động của tổ chức hội các cấp.
Nhằm thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong công tác phụ nữ, tạo động lực động viên các tầng lớp phụ nữ phát huy nội lực, cần cù, năng động, sáng tạo, trách nhiệm xây dựng đất nước, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Nâng cao vai trò vị thế của phụ nữ và tổ chức hội, thực hiện mục tiêu vì sự tiến bộ của phụ nữ và bình đẳng giới.